Phủ tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15. Ứng dụng căn cước công dân gắn chip để kiểm soát khán giả vào sân Mỹ Đình.
Thưa quý vị, trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội đã tiến hành chất vấn Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long và Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã tham gia trả lời chất vấn, giải trình thêm một số vấn đề thuộc các lĩnh vực do Bộ Công an quản lý.
Tại nghị trường, sau khi Bộ trưởng Bộ Y tế trả lời chất vấn của các đại biểu về một số vấn đề trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã tham gia trả lời chất vấn của đại biểu về xử lý một số vụ án, vụ việc có liên quan đến đấu thầu, mua sắm thiết bị y tế.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, thời gian qua, hoạt động vi phạm liên quan đến đấu thầu, mua sắm các thiết bị y tế diễn ra rất phức tạp.
Các vụ vi phạm xảy ra tại các bệnh viện lớn đã được lực lượng công an phát hiện, khởi tố và điều tra.
Bộ Công an đã chỉ đạo các đơn vị chức năng quán triệt quan điểm chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư là phát hiện một vụ cảnh tỉnh cả vùng.
Trong đó, công an các đơn vị địa phương cũng đã chủ động nắm tình hình, nhận diện vi phạm, lựa chọn các khâu đột phá để kiên quyết đấu tranh, xử lý triệt để các hành vi vi phạm, có tác dụng cảnh tỉnh, răn đe cả lĩnh vực.
Điển hình là một số vụ như sai phạm tại CDC Hà Nội, Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Tim Hà Nội, Sở Y tế Hà Tĩnh, Sở Y tế Cần Thơ, Sơn La.
Qua đấu tranh, hiện nay các đối tượng đều đã thừa nhận hành vi phạm tội. Bộ Công an sẽ đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án, sớm kết luận để đưa ra truy tố các bị can trước pháp luật.
Qua các vụ việc này thì cũng có dư luận cũng cho rằng là các cái vi phạm đều do cơ chế hoặc là lỗi cơ chế hoặc là hệ thống.
Nhưng mà chúng tôi khẳng định thì không phải là do các cái lỗi này.
Đều là có cái việc lợi dụng những cái tình hình khó khăn, lách luật để mà có cái vi phạm, những cái vi phạm về hình sự rất đáng phải xử lý.
Trước khi mà xử lý về hình sự thì đối với cơ quan điều tra, chúng tôi cũng đều có cái yêu cầu là phải cá thể hóa cái trách nhiệm cá nhân, trách nhiệm hình sự cá nhân của từng cá nhân trong từng các cái vụ việc đó.
Cái thứ hai là phải chứng minh được cái yếu tố tư lợi.
Tham ô, tham nhũng, trục lợi thì mới xử lý các đối tượng này.
Ví dụ như là mua máy cùng thông đồng với cái nhà thầu để máy móc thiết bị để đẩy giá lên, rồi là có ăn chia nhau, rồi có lấy cả trích cái phần trăm trong những việc đó.
Đây là những yếu tố tư lợi mà biểu hiện của tham ô tham nhũng, điều tra thì đều mới xử lý.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị các bộ ban ngành liên quan, Ủy ban nhân dân các địa phương tăng cường rà soát, thanh tra, kiểm tra toàn bộ quá trình tham mưu.
Quy trình đầu tư cơ sở vật chất, công tác triển khai mua sắm trang thiết bị để kịp thời ngăn chặn các vi phạm.
Trong phần trả lời của mình, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã giải trình thêm về công tác đấu tranh với các đối tượng buôn lậu, buôn bán trái phép thiết bị vật tư y tế, vật tư sử dụng xét nghiệm, thuốc hỗ trợ điều trị COVID-19.
Theo Bộ trưởng Tô Lâm, các đối tượng sử dụng nhiều hình thức tinh vi để nhập lậu như dùng mạng xã hội để làm nơi buôn bán, sử dụng những địa điểm là những nơi đang xây dựng, địa hình khó đi lại để làm nơi tập kết, cất giấu hàng hóa.
Bộ Công an cũng đã chỉ đạo công an các địa phương tập trung lực lượng, phương tiện, triển khai các biện pháp để phòng ngừa, đấu tranh, xử lý những vi phạm về các lĩnh vực, nhất là y tế như thuốc, vật tư y tế, thậm chí có cả vaccine.
Tại phiên chất vấn, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung tham gia trả lời chất vấn và giải trình thêm về việc tiếp nhận, giải quyết các tin tố giác về sai phạm trong kêu gọi tiếp nhận đơn tố cáo trong hoạt động quyên góp từ thiện.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, Bộ Công an đã giao Cục Cảnh sát Hình sự thụ lý, kiểm tra, xác minh các nguồn tin phản ánh trên các phương tiện thông tin đại chúng về hoạt động quyên góp từ thiện, cứu trợ trong đợt mưa lũ xảy ra ở miền Trung năm 2020 của một số nghệ sĩ.
Và làm việc trên địa bàn.
Tuy nhiên, những người này hầu hết mới chỉ có chứng minh thư.
Chưa có căn cước công dân gắn chip.
Lực lượng công an xã đã xuống tận nơi tạo điều kiện cho người dân được cấp đổi.
Em chưa hiểu thì em biết sao. Thế cái chỗ này như này em nhé. Em tính là từ đủ 14 tuổi này, cũng là từ năm sinh của em cộng với cái số 14 này, nó ra cái năm em đủ 14 tuổi. Đến năm bao nhiêu em rời khỏi quê? Em vừa từ Hà Giang xuống đảo Vĩnh Thực ở Móng Cái làm nghề nghiệp tự do.
Hiện tại em chưa có căn cước công dân.
Các anh công an cũng xuống và giải thích rất nhiệt tình.
Để cho bọn em biết hiểu về để làm căn cước công dân.
Đối với những người mà hiện tại mà đến trên xã đảo và không có hộ khẩu thường trú ở đây.
Với việc cấp căn cước công dân thì chúng tôi vẫn tiến hành như bình thường.
Nhưng mà vẫn phải đảm bảo những thủ tục cần thiết như là hộ khẩu và chứng minh thư.
Để chúng tôi làm công tác xác minh rà soát.
Đảo Vĩnh Thực hiện có 3.173 nhân khẩu.
Lực lượng công an xã đã tiến hành thu nhận hồ sơ, cấp căn cước công dân gắn chip.
Cho tất cả các trường hợp đủ tuổi.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại vẫn còn khoảng 300 trường hợp sai lệch.
Một số trường thông tin trên hệ thống dữ liệu quốc gia về dân cư.
Vì vậy, cán bộ địa bàn vẫn đang nỗ lực sớm nhất hoàn thành.
Cấp căn cước công dân gắn chip điện tử cho người dân.
Chương trình mà làm căn cước cho công dân được bà con rất là ủng hộ.
Vì là đối với xã đảo thì việc đi lại của nhân dân rất là khó khăn.
Nhân dân được làm tại chỗ và các đồng chí công an đã phục vụ nhiệt tình.
Không kể cả ngày đêm, kể cả làm đến tận gần khuya.
Phục vụ bà con hết lòng thì đúng là xứng đáng là công an nhân dân.
Nơi đảo xa còn những khó khăn vất vả.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, trong thời gian tới.
Công an Vĩnh Thực sẽ tiếp tục nỗ lực, tập trung cao độ lực lượng.
Cho công tác cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Bên cạnh đó cũng sớm hoàn thiện dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đảm bảo đúng tiến độ, đầy đủ, chính xác các thông tin.
Góp phần nâng cao chất lượng cải cách thủ tục hành chính.
Phục vụ hiệu quả công tác quản lý hành chính về trật tự xã hội trên địa bàn.
Cập nhật diễn biến dịch COVID-19, Bộ Y tế cho biết số bệnh nhân.
Được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm nay là 1.254 ca.
tổng số ca được điều trị khỏi là tám trăm bốn mươi bốn năm mươi bốn ca
Trong ngày 9 tháng 11 đã có 1.646.940 liều vaccine.
Phòng covid mười chín được tiêm.
Như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 93,9 triệu liều.
Trong ngày 10 tháng 11, nước ta đã ghi nhận 7.930 ca mắc mới.
Trong đó có 12 ca nhập cảnh và 7.918 ca ghi nhận trong nước.
Tại 59 tỉnh thành phố có 3.999 ca trong cộng đồng.
Tin từ Sở Y tế Hà Nội, ngày hôm nay trên địa bàn thành phố.
Đã ghi nhận 140 ca dương tính với SARS cov hai.
Trong đó có 28 ca tại cộng đồng, 67 ca tại khu cách ly.
Và 45 ca tại khu phong tỏa.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang phối hợp với các cơ quan.
Tiến hành tố tụng giải quyết vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Bệnh viện Bạch Mai.
Và các đơn vị có liên quan.
Kết quả điều tra vụ án xác định.
Quá trình triển khai đề án liên doanh liên kết lắp đặt hệ thống robot Rosa.
Hỗ trợ phẫu thuật sọ não.
Trong thời gian năm 2017 đến năm 2020.
Bệnh viện Bạch Mai đã phẫu thuật sọ não cho 639 ca bệnh.
Có hỗ trợ của hệ thống robot Rosa.
Trong đó 2 ca miễn phí và 637 ca có thu tiền dịch vụ sử dụng robot.
Tuy nhiên, do hành vi vi phạm pháp luật của các bị can trong vụ án.
Nên Bệnh viện Bạch Mai đã thu tiền dịch vụ liên quan chi phí khấu hao.
Hệ thống robot Rosa không đúng quy định.
Dẫn đến người bệnh, người nhà phải chi trả số tiền điều trị tăng 16 triệu

Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thu hồi được toàn bộ số tiền.
Mà người bệnh, người nhà chi trả không đúng quy định liên quan 637 ca phẫu thuật.
Trong đó có một số người đã được Bệnh viện Bạch Mai và đối tác lắp đặt robot Rosa.
Trả lại số tiền tranh lệch 16.593.129 đồng một ca.
Để phục vụ yêu cầu giải quyết vụ án, đảm bảo quyền lợi của người bệnh và gia đình.
Theo đúng quy định bộ luật tố tụng hình sự.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị những người bệnh hoặc người nhà người bệnh.
Đã phẫu thuật sọ não có sự hỗ trợ của hệ thống robot Rosa.
Tại Bệnh viện Bạch Mai giai đoạn 2017-2020 nhưng chưa đến làm việc.
Chưa gửi đơn hoặc chưa được nhận lại số tiền tranh lệch.
Có ý kiến bằng văn bản về việc điều trị thanh toán số tiền 16.593.129 đồng một ca.
Không đúng quy định như trên.
Đơn trình bày của người bệnh, người nhà đề nghị gửi về một.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an, phòng 10, Cục Cảnh sát Kinh tế, số 47 Phạm Văn Đồng, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
điện thoại liên hệ chín không bốn bốn bốn một sáu bốn sáu
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, vụ 3, số 9 Phạm Văn Bạch, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
điện thoại liên hệ chín không sáu ba bảy sáu sáu sáu chín
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội, ngõ 1, phố Phạm Văn Bạch, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
điện thoại liên hệ ba mươi sáu tám trăm hai mươi tám sáu nghìn tám trăm chín mươi tám
Ngày hôm nay tiếp tục phiên tòa phúc thẩm xét xử vụ án thất thoát hơn 830 tỷ đồng.
Xảy ra tại công ty gang thép Thái Nguyên Tisco.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên y án đối với cựu Tổng Giám đốc Tisco Trần Trọng Mừng.
Bị cáo Trần Trọng Mừng bị đề nghị mức án từ 9 năm 6 tháng tù về tội vi phạm quy định.
Quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Viện kiểm sát nhận thấy bản án sơ thẩm áp dụng hình phạt tù và mức bồi thường.
Dành cho các bị cáo là có cơ sở, phù hợp với quy định của pháp luật.
Riêng đối với bị cáo Đậu Văn Hùng, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thép Việt Nam VNS.
Đã khắc phục toàn bộ thiệt hại là 60 tỷ đồng.
Vì vậy, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị áp dụng chính sách khoan hồng đặc biệt đối với ông Hùng.
Bị cáo Hoàng Ngọc Diệp, nguyên thành viên hội đồng quản trị Tisco cũng được ghi nhận.
Đã khắc phục xong hậu quả số tiền 6 tỷ đồng.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử chấp nhận một phần kháng cáo của hai bị cáo Hùng và Diệp.
Đề nghị bác kháng cáo của các bị cáo còn lại, đề nghị giữ nguyên hình phạt.
Và số tiền buộc các bị cáo còn lại phải bồi thường.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An và công an huyện Tương Dương.
Vừa đồng loạt gia quân triệt xóa 5 điểm phức tạp về ma túy trên địa bàn xã Lượng Minh.
Bắt giữ 5 đối tượng cùng nhiều tăng vật liên quan.
Vào tối ngày 9 tháng 11, tại bản Đửa và bản Minh Thành, xã Lượng Minh, huyện Tương Dương.
Lực lượng công an đã đồng loạt gia quân triệt xoán 5 điểm phức tạp về ma túy, bắt 5 đối tượng.
Gồm Vi Khăm Là, Lô Văn Khương đều trú bản Đửa, Lương Văn Nguyên, Kha Văn Duyên, Lương Văn Hoàn.
Cùng chú bản Minh Thành. Tăng vật thu giữ gồm một nửa bánh heroin, 400 viên ma túy tổng hợp.
Súng kíp, dao và nhiều vật chứng liên quan. Quá trình bắt giữ đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ.
Cũng như người dân trên địa bàn.
Thưa quý vị, trận thi đấu bóng đá giữa đội tuyển Việt Nam và Nhật Bản trong khuôn khổ vòng loại World Cup 2022.
Sẽ được chính thức diễn ra vào ngày mai, ngày 11 tháng 11 để đảm bảo thực hiện tốt nhất công tác phòng chống dịch.
Bộ Công an và lãnh đạo thành phố Hà Nội đã thống nhất triển khai ứng dụng thẻ căn cước công dân.
Có tích hợp dữ liệu tiêm chủng để kiểm soát người ra.

Và ngay trong chiều nay, Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Đã phối hợp với Công an thành phố Hà Nội, Liên đoàn bóng đá Việt Nam và Ban quản lý sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Triển khai việc thiết lập hệ thống thiết bị máy móc và tổng duyệt cụ thể các phương án phân luồng.
Khi công dân đến làm thủ tục vào sân.
Theo đó, tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình, lực lượng chức năng đã thiết lập 3 phân luồng khán giả.
Trong đó tại luồng 1, công dân chỉ cần sử dụng duy nhất thẻ căn cước công dân gắn chip.
Đã được tích hợp các thông tin về tiêm chủng, xét nghiệm là có thể đáp ứng được điều kiện khi vào sân.
Tại luồng 2, công dân sử dụng ứng dụng VNeID đã được tích hợp các thông tin tiêm chủng xét nghiệm.
Đây cũng là lần đầu tiên việc kiểm soát khán giả vào sân vận động được thực hiện theo cách thức này.
Chúng tôi đã mở ra 10 cổng và mỗi cổng có 3 luồng kiểm soát.
Thế và trong tất cả cái việc khán giả đến thì sẽ được hướng dẫn. Công an thành phố Hà Nội trong cái thời gian vừa qua cũng đã phối hợp với Sở Y tế.
Đã cung cấp các nguồn dữ liệu về số công dân đã được tiêm chủng.
Và cũng hy vọng rằng trong một thời gian trong quá trình kiểm soát thì khán giả sẽ được phục vụ một cách tốt nhất.
Ngay trong chiều nay, nhiều tình huống dự báo khán giả làm thủ tục vào sân cũng đã được diễn tập.
Trong đó, đảm bảo tất cả hệ thống trang thiết bị quét mã QR trên căn cước công dân phải nhanh, chính xác.
Để việc kiểm soát tại sân vận động đơn giản.
Và thuận tiện cho người dân. Đã chuẩn bị 15 cái máy quét cái mã QR code trên thẻ căn cước công dân, đồng thời là bố trí 30 cán bộ để thường trực tại các cái luồng ra vào để thực hiện cái việc kiểm soát cái việc quét mã QR code trong.
Vòng khoảng 3 giây thì máy nó sẽ hiện báo kết quả. Và đối với việc mà dùng cái phần mềm VNeID thì chúng ta sẽ thực hiện cái việc quét, thì cái việc quét đó nó sẽ mất khoảng tầm 10 giây đối với một khán giả.
Đại diện Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội cũng đề nghị người dân cần chủ động cài đặt ứng dụng.
Kê khai thông tin đầy đủ, chính xác trên ứng dụng VNeID hoặc tại website sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Công dân không có thẻ căn cước công dân gắn chip hoặc không sử dụng điện thoại di động.
Thì cần mang theo thông báo số định danh cá nhân do công an.
Nơi cư trú xác nhận, giấy chứng nhận tiêm chủng covid mười chín, giấy xét nghiệm còn hiệu lực và làm thủ tục tại luồng riêng.
Lực lượng chức năng cũng khuyến cáo người dân cần đến trước 2 tiếng để hoàn tất các thủ tục.
Bắt đầu từ 15 giờ ngày hôm nay, mỗi lít xăng đã tăng từ 550 đến 660 đồng lên sát mức là 25.000 đồng.
Dầu hỏa và dầu diesel giữ nguyên giá trong khi dầu mazut giảm.
Theo điều chỉnh giá bán lẻ trong nước của Liên Bộ Công Thương Tài chính vào ngày 10 tháng.
Mười một, giá xăng E5 RON 92 là 23.660 đồng một lít, tăng 550 đồng, RON 95 là 24.990 đồng một lít, tăng 660 đồng.
Với đợt tăng lần này, giá xăng trong nước đã có đợt tăng thứ năm liên tiếp từ đầu tháng 9 đến nay.
Mỗi lít xăng RON 95 đã đắt thêm 3.900 đồng so với cách đây 2 tháng, còn E5 RON.